Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đang tiến hành khám xét nơi ở của ông Phan Mạnh Chi.
Sinh năm 1980, trú tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, là phóng viên thường trú tạp chí Ngày Mới Online.
Cơ quan của Hội Người cao tuổi Việt Nam để làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, ông Chi đã bị công an huyện Minh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với ông Đinh Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Theo hồ sơ ban đầu của cơ quan công an, được biết ông Đinh Tiến Dũng đang được cơ quan chức năng liên quan.
Làm quy trình để bổ nhiệm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phan Mạnh Chi đã tìm đến ông Dũng làm việc và cho rằng ông Dũng có sai phạm về đất đai.
Ngày 1 tháng 5 năm 2022, Chi đề nghị ông Dũng phải chuyển 300 triệu đồng để Chi đưa cho lãnh đạo tòa soạn khỏi bị đăng bài.
Ông Dũng khẳng định với Chi là những sai phạm mà Chi nói không có cơ sở và ông cũng đã khắc phục xong thiếu sót trong quá trình làm việc.
Được lãnh đạo cấp trên thống nhất đồng ý bổ nhiệm ông làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Nhưng trong gần 10 ngày liên tục, Chi vẫn liên lạc thường xuyên với ông Dũng để đòi 300 triệu đồng.
Do lo lắng ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và công việc nên ông Dũng đã hẹn với Chi là sẽ đưa tiền cho Chi vào ngày 10 tháng 5.
Đến ngày 11 tháng 5, ông Dũng hẹn gặp Chi và nói chưa có tiền nên Chi đi về.
Trước sức ép việc đòi tiền của Chi, ông Dũng đã làm đơn trình báo cơ quan công an giải quyết vụ việc.